Kính chào quý vị và các bạn.
Đã bước vào thời kỳ tháng chính đông, vì vậy không khí lạnh phía Bắc liên tục dồn xuống nước ta với tần suất 3 đến 4 ngày một lần.
Bắc Bộ phổ biến là không mưa, trong ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất từ 18 đến 21 độ, Tây Bắc có nơi cao hơn.
Về đêm và sáng, nhiệt độ hạ xuống ngưỡng từ 8 đến 11 độ, có nơi dưới 7 độ, vùng núi cao có nơi dưới 2 độ.
Khu vực núi cao cần đề phòng nguy cơ xảy ra băng giá và sương muối.
Cũng nằm sâu trong khối không khí lạnh phía Bắc nên tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Thời tiết chủ đạo là trạng thái không mưa, trời rét đậm, ngày nắng hanh với nhiệt độ cao nhất từ 17 đến 20 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa trong ngày mai mưa rông vẫn còn khả năng xuất hiện trên khu vực.
Nhiệt độ cao nhất từ 19 đến 27 độ, phía Bắc trời rét. Ninh Thuận, Bình Thuận có mưa vài nơi với mức nhiệt không quá 30 độ.
Đến với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ.
24 giờ tới tại đây khá ổn định, chủ đạo là trạng thái có nắng nhẹ vào ban ngày.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ngày tại Nam Bộ phổ biến từ 29 đến 32 độ, còn Tây Nguyên từ 22 đến 25 độ.
Đáng lưu ý là tại khu vực Nam Bộ, về đêm có nơi trời rét nhẹ, còn tại Tây Nguyên, ban đêm trời rét trên toàn khu vực.
Trên biển, ngày và đêm mai, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió đông bắc cấp 5.
có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc.
Mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa là từ 23 đến 28 độ và 24 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội ít mây, đêm không mưa, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 9 đến.